Các đại biểu khách mời trong nước và quốc tế cũng như các địa điểm diễn ra các sự kiện.
Tuyệt đối không để xảy ra bị động bất ngờ trong mọi tình huống cho ngày lễ được thành công trọn vẹn.